Một vụ cháy lớn vừa xảy ra tại kho giấy thành phẩm thuộc công ty giấy lửa Việt, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Sau nhiều giờ nỗ lực chữa cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Phú Thọ phối hợp với các đơn vị liên quan đã khống chế được ngọn lửa và không để cháy lan sang các khu vực xung quanh.
Rất may là không có thiệt hại gì về người.
Vào chiều ngày 30 tháng 7, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ nhận được tin báo xảy ra cháy tại kho giấy thành phẩm của công ty cổ phần giấy lửa Việt, địa chỉ tại huyện Hạ Hòa.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo công an tỉnh Phú Thọ đã trực tiếp có mặt tại hiện trường để chỉ đạo công tác chữa cháy và khắc phục hậu quả do đám cháy gây ra.
Khu vực xảy ra cháy là nhà kho giấy thành phẩm có quy mô một tầng, kết cấu chính khung thép mái tôn.
Đến khoảng 3 giờ sáng ngày 31 tháng 7, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn, không còn ngọn lửa bùng phát. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra.
Còn tại Đồng Nai, một nhóm đối tượng mua bán ma túy liên tỉnh vừa bị công an thành phố Biên Hòa triệt phá và thu giữ hơn 500 gam ma túy các loại.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên antv.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, ngày 26 tháng 7, lực lượng trinh sát phòng chống ma túy công an thành phố Biên Hòa bắt quả tang đối tượng Phan Văn Vinh, 52.
Tuổi, trú tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai, đang mang ma túy bán cho người nghiện tại khu vực khu phố 2, phường An Bình, thành phố Biên Hòa, thu giữ hai gói ma túy có trọng lượng khoảng 200 gram.
Qua đấu tranh, Vinh khai nhận số ma túy trên mua của Phong, tên thường gọi là Bi, với giá 54 triệu đồng.
Qua điều tra mở rộng, Công an thành phố Biên Hòa đã phối hợp với Công an thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ Phong, tiến hành khám xét nơi ở của Phong và Giang, thu giữ tại nhà Phong gần 300 gram ma túy đá loại methamphetamine và heroin.
Biết không thể thoát tội, tối ngày 27 tháng 7, đối tượng Sang đã đến cơ quan công an đầu thú khai nhận hành vi phạm tội.
Tại cơ quan điều tra, Giang và Phong thừa nhận việc bán ma túy cho Vinh và số ma túy cơ quan công an thu giữ tại nhà Phong là của Giang đưa cho Phong giữ.
Tất cả các vụ việc trên đều được Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố phối hợp với Phòng Cảnh sát hình sự chủ động phát hiện và khởi tố hành vi mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng của người khác.
Từ một tài khoản thông thường nhưng rơi vào tay những đối tượng phạm tội đã trở thành công cụ đắc lực lừa đảo chiếm đoạt tiền của không ít người dân.
Qua đây, mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác, tránh trở thành con rối, tiếp tay cho các phi vụ lừa đảo trên không gian mạng.
Thông tin từ Công an tỉnh Yên Bái cho biết, đơn vị vừa phối hợp cùng đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 1, Cục Cảnh sát Giao thông bắt giữ đối tượng có hành vi tàng trữ vận chuyển trái phép chất ma túy trên cao tốc Nội Bài - Lào Cai.
Cơ quan công an thu giữ trong xe mô tô do Dũng điều khiển có một bịch ma túy đá, trọng lượng gần 100 gram. Biết không thoát tội, Linh cũng đến công an đầu thú về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và tự nguyện giao nộp một bịch ma túy do Dũng nhờ cất giữ.
Dũng thừa nhận số ma túy bị công an bắt giữ được Dũng mua ở tp hcm với giá 27 triệu đồng về để sử dụng.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt Nguyễn Tiến Dũng 20 năm tù, Lê Thị Thùy Linh 18 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Liên quan tới vụ cướp tiệm vàng táo tợn vừa xảy ra ở chợ Đông Ba, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế, cơ quan công an đã bắt được nghi phạm dùng súng cướp tiệm vàng tại chợ Đông Ba và đưa về trụ sở để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Nghi phạm bị bắt giữ khi đang cố thủ tại khu vực công viên dưới chân cầu Gia Hội. Lực lượng công an đã đưa nghi phạm về trụ sở để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Trước đó vào chiều ngày 31 tháng 7, lực lượng công an tp Huế đã phong tỏa tuyến đường trước chợ Đông Ba tp Huế để điều tra vụ cướp tiệm vàng táo tợn, vây bắt nghi phạm.
Theo một cán bộ công an thì kẻ này rất manh động, đã dùng súng chống trả lực lượng vây bắt.
Người dân ở đây cho hay là giữa trưa thì họ nghe thấy một loạt tiếng súng ở trước chợ Đông Ba và ngay sau đó một thanh niên chạy ra trước khu chợ và cầm theo nhiều túi.
Thanh niên này sau đó đã vứt các túi nghi đựng vàng giữa đường rồi chạy trốn.
Vào rạng sáng nay ngày 31 tháng 7, tổ công tác phòng chống đua xe trái phép thuộc Công an tỉnh Tiền Giang đã ngăn chặn và tiến hành vây bắt các đối tượng đua xe kéo trái phép trên quốc lộ 1 đoạn thuộc địa bàn xã Phước Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng điều khiển phương tiện bỏ chạy theo nhiều hướng khác nhau. Lực lượng làm nhiệm vụ đã khống chế và tạm giữ 24 đối tượng cùng 17 xe mô tô, trong đó có 4 xe đã thay đổi kết cấu.
Các đối tượng cùng phương tiện được đưa về phòng cảnh sát giao thông làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận hành vi tụ tập để chuẩn bị đua kéo xe trái phép và cổ vũ đua xe trái phép thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ. Kính chào.

Tại thôn Trạch Khê, xã Quảng Trạch, huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc. Đối tượng này cao 1m68 và có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi trái. Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc và phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Dương Văn Cao, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại tiểu khu Tập Cát 2, thị trấn Nông Cống, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa. Và đối tượng Lê Đức Hương, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Hải, phường Hải Hòa, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã của Công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.